Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã diễn ra lễ trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Y tế cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện thành công 15 ca ghép tạng từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 8 năm 2019.
Tại lễ trao tặng, Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến đã biểu dương các tập thể, cá nhân đã có thành tích xuất sắc đột xuất trong việc thực hiện thành công 15 ca ghép tạng chỉ trong 6 ngày, từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 8 năm 2019.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng khẳng định thành công của tuần ghép tạng đã tạo dấu ấn đột phá, thể hiện nỗ lực lớn của tập thể lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cũng như vai trò của Trung tâm Điều phối Quốc gia về hiến ghép bộ phận cơ thể người, Bộ Y tế đã giúp điều phối, kết nối giữa các bệnh viện trong cả nước, kết nối để thực hiện vận chuyển nội tạng kịp thời, cứu chữa nhiều người bệnh nặng.
Được biết, hiện tại, 15 bệnh nhân được ghép tạng trong tuần vừa qua đều đã ổn định sức khỏe, có 2 bệnh nhân đã ra viện, các trường hợp khác tiến triển tốt.